Trong 8 tháng đầu năm, cơ quan chức năng của Hà Nội đã phát hiện 824 công trình có vi phạm.
Đồng thời cũng xem xét trách nhiệm kỷ luật nhiều cán bộ thanh tra xây dựng có vi phạm.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi giao ban quý 3 năm 2018 giữa Thường trực Thành ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội với lãnh đạo các quận, huyện, thị xã.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội chủ trì hội nghị.
Liên quan đến công tác quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo ông Lê Văn Dục, Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội, việc đầu tư xây dựng theo quy hoạch còn thiếu đồng bộ.
Chất lượng một số đồ án quy hoạch còn chưa cao, chưa phù hợp với thực tiễn.
Dẫn đến phải điều chỉnh trong quá trình thực hiện đầu tư gây bức xúc.
Vi phạm về quy hoạch, trật tự xây dựng còn diễn biến phức tạp.
Thậm chí một số địa phương còn đùn đẩy trách nhiệm, có nơi còn cố tình bao che và cố tình vi phạm.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh.
Các cơ quan chức năng cần đẩy mạnh công tác giám sát đầu tư, xây dựng theo giấy phép quy hoạch và giấy phép xây dựng.
Phải phát hiện sớm các vi phạm để xử lý kịp thời, không để kéo dài.
Theo Bí thư Hà Nội, muốn làm được như vậy thì đòi hỏi các cấp.
Đặc biệt là chính quyền cơ sở, cấp xã phường phải rất sâu sát, vào cuộc quyết liệt để nắm tình hình.